Theo đó, nguyên nhân của vụ tai nạn là do xe đầu kéo rơ móc bị nổ lốp dẫn đến mất lái, gây tai nạn liên hoàn.